Kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Câu chuyện hội nhập của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, bước sang thế kỷ 21, người ta nhắc nhiều tới cụm từ giáo dục số hóa trong nền kinh tế tri thức.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong giáo dục những năm đầu thế kỷ 21 được coi là cuộc cách mạng trong việc tiếp nhận và phân bổ thông tin.
Đây cũng là nội dung chính mà chúng ta sẽ cùng bàn luận trong chương trình ngày hôm nay.
Xin được giới thiệu vị khách mời sẽ tham gia đồng hành với chương trình, ông Nguyễn Thế Trung, Tổng Giám đốc của Tập đoàn Công nghệ DTT.
Chào bạn, xin chào các quý vị khán giả. Vâng ạ.
Trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của chương trình thì xin mời ông Nguyễn Thế Trung cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây.
Phấn trắng, bảng đen, học sinh ngồi nghe giảng và về nhà làm bài tập.
Một mô hình học tập truyền thống đã tồn tại hàng trăm năm nay.
Bước sang đầu thế kỷ 21, khi Internet làm bùng nổ cơn bão công nghệ, các thiết bị điện tử len lỏi từng ngõ ngách trong cuộc sống.
Thì giáo dục đã vượt khỏi biên giới của một quốc gia.
Công nghệ hiện đại cho phép một học sinh Việt Nam có thể học tập giáo trình chuẩn quốc tế.
Thông qua mạng Internet.
Có thể thấy cuộc cách mạng công nghệ luôn đi kèm với cuộc cách mạng giáo dục.
Khi xã hội mở cửa, công nghệ đóng vai trò quan trọng trong sự phát triển của kinh tế và kết nối toàn cầu.
Mang lại lợi ích to lớn cho các ngành công nghiệp truyền thống.
Vậy thì không có lý do gì để ngành giáo dục đứng ngoài cuộc.
Trong khi Việt Nam còn đang bàn cãi, tranh luận về đề án của Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc thí điểm chương trình sách giáo khoa điện tử lớp 1, lớp 2, lớp 3 bậc tiểu học tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chính phủ Thái Lan từ năm 2012 đã cấp máy tính bảng cho 1,8 triệu trẻ em.
Tất cả đều mới vào lớp 1.
Đồng thời trong một dự án khác, tổ chức One Tablet Per Child.
Một tổ chức phi lợi nhuận của Thái Lan.
Chuyên tập trung vào việc chế tạo thiết bị giáo dục cho trẻ em tại các quốc gia đang phát triển.
Đã cung cấp 1,22 triệu máy tính bảng cho học sinh trên cả ba miền đất nước này.
Trước Thái Lan, các nước Úc, Mỹ, Pháp, Singapore, Hàn Quốc và nhiều nước khác trên thế giới.
Đã sớm nhận thấy tầm quan trọng và hiệu quả tối ưu của số hóa giáo dục.
Cụ thể, trường trung học Daegu, Hàn Quốc.
Một trong những trường trung học đầu tiên áp dụng mô hình lớp học thông minh.
Được phát triển và cung cấp bởi hãng điện tử nổi tiếng Hàn Quốc Samsung Electronics.
Đây là mô hình học tập dựa trên giải pháp Samsung School.
Với bảng trắng điện tử Magic IWB, sách giáo khoa điện tử.
Phần mềm tương tác giữa bảng điện tử và máy tính bảng Samsung Galaxy Tab.
Cùng với công nghệ quản lý chặt chẽ nội dung hiển thị và truy cập.
Không thể phủ nhận, những ứng dụng công nghệ thông tin trong giảng dạy.
Là giải pháp thiết thực và hữu ích của giáo viên trong thời đại công nghệ số.
Và cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang đến gần.
Tuy nhiên, để học sinh thực sự đóng vai trò trung tâm trong lớp học.
Giáo viên cần nỗ lực học tập và rèn luyện những kỹ năng.
Và phương pháp ứng dụng công nghệ thông tin trong giảng dạy.
Với mục đích sẽ mang lại những thay đổi tích cực trong thực trạng dạy và học ở Việt Nam. Vâng, thưa ông Nguyễn Thế Trung, trong bối cảnh mà cả thế giới đang chuyển mình mạnh mẽ trước cuộc cách mạng công nghiệp 4.
trong thực trạng dạy và học ở việt nam